Công an quận Hà Đông, thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm gồm 4 đối tượng là Trần Trường Anh, Ngô Gia Quý, Bùi Xuân Tùng và Nguyễn Thanh Giang.
Hoạt động tín dụng đen, cho vay lãi nặng dưới hình thức cho vay bốc bắt họ, hoạt động ở 11 quận huyện thị xã trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Quá trình điều tra bước đầu xác định từ khoảng đầu năm ngoái, nhóm đối tượng này hoạt động kinh doanh tài chính dưới hình thức cho vay bốc bắt họ.
Lãi suất cao theo tỷ lệ 10 ăn 8, cắt lãi trước, trả trong vòng 50 ngày, mức lãi cho vay từ 146 đến 182% một năm.
Hiện công an quận Hà Đông đang tiếp tục điều tra xử lý các đối tượng theo quy định, căn cứ lời khai và các giấy tờ tài liệu thu giữ được.
Ban đầu, cơ quan điều tra xác định trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm ngoái đến tháng 3 năm nay, nhóm đối tượng này đã cho nhiều khách vay lên đến tiền tỷ.